hai đối tượng bị bắt giữ là trần công huệ chú huyện ek của tỉnh đắk lắc và phạm vũ linh chú huyện cái nước tỉnh cà mau

kiểm tra trong chiếc túi hai đối tượng mang theo còn có một số biển khác là bảy mươi ba d một hai mươi bảy nghìn hai trăm sáu mươi một
ngoài ra còn có một dao phay hai bình dịt hơi cay bốn sim điện thoại và nhiều giấy tờ
bước đầu cả hai đã khai nhận gây ra tám vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh bình phước

thời gian gần đây trên địa bàn huyện yên biên giới an phú của tỉnh an giang
Hãy đến trình báo tại đội cảnh sát hình sự công an huyện, thị xã, thành phố nơi xảy ra vụ án để được phối hợp giải quyết. Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Yên biên giới An Phú của tỉnh An Giang lợi dụng sự sơ hở và mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý và cất giữ tài sản, các đối tượng đã đột nhập vào nhà để lấy trộm.
Thậm chí là cướp giật khi mà bị gia chủ phát hiện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an cũng đã nhanh chóng khám phá, thu hồi tài sản để trả lại cho bị hại.
Dù đã đem toàn bộ vàng và tiền mặt bao năm gia đình tích cóp được cất trong hai túi áo khoác rồi móc lên xào quần áo của gia đình.
Nhưng đến ngày 24 tháng 9 năm hai nghìn.
Hai mươi một, chị Trần Thị Tiền, chú xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phát hiện toàn bộ tài sản đã không cánh mà bay. Vàng của em để trong buồng, trong hai cái áo, áo khoác em để ngoài một cái, rồi cái trong em để một cái nữa, em mới để vàng ở trong á. Rồi gia đình em nửa đêm đi cuốn lợp, rồi về rồi lên, rồi ông cha ông phát hiện là cái nhà ở cửa nó bị mở rồi. Rồi mẹ em mới dưới xuồng mới lên, nó mò vô, mà mới gờ hai cái túi áo là không còn vàng nữa. Bà mới kia mới nói là tiền ơi.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an huyện An Phú đã nhanh chóng vào cuộc xác định Trần Thanh Nhàn là đối tượng đột nhập vào nhà trộm số tài sản của chị Tiền.
Là hàng xóm với nhau nên Nhàn biết được lịch sinh hoạt của gia đình chị Tiền.
Khi cả nhà chị Tiền đi vắng, Nhàn đã phá cửa đột nhập vào nhà, lấy trộm gần 1,7 lượng vàng 18 carat, 2,8 lượng vàng 24 carat và 6 triệu đồng tiền mặt.
Với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Một vụ việc khác, biết bà Ngô Thị Dừa Em, chú xã Đa Phước, huyện An Phú, thường cất nhiều vàng trang sức với giá trị lớn trong túi áo khoác mặc trên người.
Chiều ngày 13 tháng 12, Võ Văn Bôi, chú tại địa phương, đến trại của vợ chồng bà em chơi và xin ngủ lại.
Đợi đến đêm thấy vợ chồng bà em đã ngủ say, Bôi liền lẻn đến trộm toàn bộ tài sản trị giá trên 147 triệu đồng.
Trong đó rất nhiều.
Cái vụ mà qua công tác điều tra chúng tôi xác định là do cái sơ hở chủ quan của người dân tạo điều kiện là cho các đối tượng này nó đột nhập để trộm cắp và cướp giật.
Chính thói quen và sự chủ quan của một số người dân ở vùng quê đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện An Phú đã xảy ra 30 vụ trộm cắp, cướp giật tài sản.
Các vụ trộm gia tăng ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát và nới lỏng, không còn áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mong muốn người dân phải là nâng cao cảnh giác hơn nữa trong vấn đề quản lý, bảo quản tài sản của mình.
Nhất là khắc phục những cái sơ hở thiếu sót trong cái việc là khi mà rời nhà thì phải khóa cửa, cài cửa cho cẩn thận.
Hoặc là phải có người trông coi trước khi rời nhà.
Cái việc mà tài sản mà khi là có tài sản thì cũng phải là cất trong tủ, trong khóa chứ phải cẩn thận.
Trước tình hình tội phạm có thể gia tăng, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần hết sức cảnh giác, nâng cao ý thức trong việc bảo quản tài sản của mình.
Cũng như tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Để cùng lực lượng công an giữ gìn an ninh trật tự cho nhân dân đón một mùa xuân an toàn và hạnh phúc. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Đình Chi, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Khê, xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Là đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Tiến, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Lương, xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1,2 cm sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.